Cùng với lực lượng công an cả nước, trong 15 ngày qua, lực lượng công an thành phố Cần Thơ không chỉ thể hiện vai trò quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mà còn thực hiện có hiệu quả công tác đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Song song với việc hỗ trợ lực lượng chức năng bảo đảm việc kiểm tra y tế phòng dịch bệnh tại 8 chốt kiểm tra trên địa bàn thành phố.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Công an thành phố Cần Thơ triển khai thực hiện kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội trong thời điểm cả nước đang căng mình chống dịch covid mười chín.
Cái phân công lực lượng trực và đảm bảo cái việc là cách ly cho lực lượng là cán bộ.
Bên cạnh đó thì cũng xác định cái địa bàn tuyến để tập trung cái lực lượng.
Phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ là địa bàn trung tâm.
Tập trung gần 200 cơ sở kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, vũ trường, quán bar.
Đến nay, các cơ sở đều tạm dừng hoạt động.
Người dân trên địa bàn đều chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Có được kết quả này là nhờ lực lượng công an phường chủ động xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Thực hiện theo phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà để tuyên truyền.
Vận động người dân phát loa tờ rơi tuyên truyền phòng chống dịch. Thì đối với lực lượng công an phường thì cũng kết hợp chặt chẽ với các cái ban ngành đoàn thể cùng cả cái hệ thống chính trị của Ủy ban phường Cái Khế.
Bên cạnh đó thì đến từng nhà, từng các cái cơ sở kinh doanh để mà tuyên truyền thực hiện nghiêm cái chỉ thị số 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ. Thì cho tính tới cái thời điểm hiện nay thì hầu hết người dân và các cái cơ sở kinh doanh chấp hành nghiêm về cái chỉ thị 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ. Bên cạnh đó thì công an phường cũng thực hiện nghiêm các cái
Công tác cũng như là tuần tra đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Qua cái thời gian mà triển khai thực hiện đó thì các cái tổ ra quân nhắc nhở.
Thì hầu hết là các cái tổ chức rồi người dân chấp hành tốt.
Nhưng mà chúng ta cũng phải làm thường xuyên liên tục.
Để cho cái ý thức của mọi người được nâng lên.
Cái việc chấp hành cái thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch.
Đúng theo ý kiến chỉ đạo của các cấp lãnh đạo.
Thì tuy nhiên đó thì chúng ta cũng phải tiếp tục kiểm tra.
Để mà những cái trường hợp nào mà vi phạm thì chúng ta phải xử nghiêm theo quy định pháp luật.
Cùng với lực lượng công an cả nước, Công an thành phố Cần Thơ nêu cao tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Quyết tâm chung sức, không quản ngại khó khăn.
Thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch, phòng chống các loại tội phạm.
Bảo đảm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Trước sự việc một số linh mục ở Hà Tĩnh.
Tổ chức hành lễ với sự tham gia của hàng trăm giáo dân.
Trong khi cả nước đang thực hiện nghiêm cách ly toàn xã hội.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, sau quá trình xác minh.
Các lực lượng chức năng Hà Tĩnh đã lập hồ sơ đề nghị.
Chủ tịch ubnd huyện Hương Khê, Can Lộc, Thạch Hà, Đức Thọ.
Xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là bài học để các chức sắc chức việc trên địa bàn Hà Tĩnh.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm việc thực hiện và phối hợp.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp.
Với lực lượng y tế các ngành, các địa phương chủ trì xác minh.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị liên quan lập hồ sơ đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện xử lý vi phạm về việc không thực hiện.
Quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Đến nay đã xử lý 8 linh mục, trong đó xử phạt hành chính.
Phạt tiền với 7 linh mục, một linh mục bị nhắc nhở.
Đối với 8 ban hành giáo đã nghiêm túc nhận rõ vi phạm.
Công khai xin lỗi chính quyền và cam kết không tái phạm.
Đến nay, sau 6 ngày xảy ra vụ một đối tượng dùng dao tấn công.
Đồng chí trưởng công an xã Lộc Quang, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 của xã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh đã có kết luận điều tra.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ sang Viện Kiểm sát cung cấp.
Đề nghị truy tố theo quy định của pháp luật.
Vào lúc hơn 15 h ngày 10 tháng 4 năm 2020.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 của xã biên giới Lộc An, huyện Lộc Ninh.
Cách biên giới Campuchia hơn 10 km.
Trần Trường An, 29 tuổi, chú ấp 6, xã Lộc An.
Điều khiển xe mô tô đi qua khu vực chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 của xã.
Phát hiện An không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Nên lực lượng làm nhiệm vụ đã thổi còi dừng xe.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phong, trưởng công an xã Lộc An.
Đã ra nhắc nhở An phải đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang.
Sau đó giải quyết cho An lấy xe đi về.
Đi được khoảng 50 mét thì An nẹt bô thách thức.
Không dừng lại ở đó, An về nhà lấy con dao Thái Lan, loại dao nhọn để gọt trái cây.
Giấu trong người quay lại chốt kiểm soát rồi bất ngờ rút dao tấn công đồng chí Phong.
Đồng chí Phong đã tránh được.
Còn những người có mặt tại chốt đã tước được dao từ đối tượng và truy bắt được An.
đồng chí phong đã tránh được
Xỉn quá, mất lý trí. Rồi cái mấy.

đồng chí phong đã tránh được

Ngay sau khi xảy ra vụ án.
Lãnh đạo công an tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo công an huyện Lộc Ninh.
Phải nhanh chóng làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Sớm đưa ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra ngay trong ngày là tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và cho đến ngày 14, chỉ sau 4 ngày điều tra thì cơ quan điều tra đã kết luận điều tra và chuyển sang Viện Kiểm sát đề nghị truy tố.
Và trong cái quá trình điều tra thì cơ quan điều tra, viện kiểm sát cũng như là tòa án đã họp bàn bạc thống nhất.
Là phải đưa cái vụ án này ra xét xử càng sớm càng tốt.
Và để răn đe, làm gương cho những cái đối tượng khác.
Uống rượu say, không tuân thủ quy định của pháp luật, lại có hành vi côn đồ, chống người thi hành công vụ.
Hành vi của Trần Trường An sẽ phải trả giá trước pháp luật.
Đây là bài học cho mọi người cần phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Liên quan đến việc đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Phú.
Yên đã xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 10 triệu đồng.
Đối với ông Vũ Văn Hưng, sinh năm 1960, trú tại thôn Nguyên An, xã Sơn Nguyên, huyện Sơn Hòa.
Từ ngày 9 đến ngày 27 tháng 2 năm 2020, ông Vũ Văn Hưng đã sử dụng Facebook cá nhân.
Có tên Hưng Văn Vũ để đăng tải chia sẻ nhiều bài viết video.
Có nội dung sai sự thật về dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tại cơ quan công an, ông Vũ Văn Hưng đã thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Cam kết không tái phạm.
Sau khi làm việc, ông Vũ Văn Hưng đã gỡ bỏ các bài viết vi phạm.
Đăng tải thông tin đính chính, xin lỗi cộng đồng trên Facebook cá nhân.
Tính đến nay, Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định xử phạt 8 trường hợp trên địa bàn tỉnh.
Vì đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Chiều nay, Thanh tra Sở Y tế Hà Nội phối hợp với Công an huyện Hoài Đức.
Đã phát hiện và thu giữ hàng chục nghìn sản phẩm sát khuẩn, vệ sinh phòng dịch.
Có dấu hiệu không đảm bảo chất lượng như được công bố.
Trên sản phẩm, nhãn mác của thương hiệu.
Thời điểm kiểm tra tại kho sản xuất của công ty cổ phần vật tư y tế Việt Nam.
Có địa chỉ tại xã Đông La, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Chủ công ty này chưa xuất trình được hóa đơn chứng tử liên quan đến công bố chất lượng sản phẩm.
Giấy phép lưu hành của sản phẩm.
Hiện cơ quan điều tra đã lập biên bản.
Niêm phong tạm giữ hơn 13 sản phẩm, chủ yếu là nước sát khuẩn, gel rửa tay khô.
Các sản phẩm vệ sinh phòng dịch bệnh, đồng thời tiến hành kiểm tra, mở rộng theo quy định của pháp luật.